Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp Hcm cho biết.
Các nhà thầu đã thi công trở lại hầm chui An Sương sau hơn một năm dừng thi công do vướng mặt bằng.
Để hạn chế ảnh hưởng giao thông qua khu vực này, đơn vị thi công đang tiến hành mở rộng mặt quốc lộ 22.
Huyện Hóc Môn, rộng 13 m và dài 300 m để tăng thêm làn xe.
Theo kế hoạch, sau khi đưa tuyến đường mới trên vào sử dụng, đơn vị sẽ tiến hành thi công nhánh đường hầm N2.
Dài khoảng 150 m cho chiều xe lưu thông hướng từ quốc lộ 22 về đường Trường Chinh vào trung tâm tp Hcm.
Nút giao thông An Sương được thiết kế có hai đường hầm, mỗi đường hầm cho một chiều.
Rộng khoảng 9 m cho hai làng ô tô, kể cả xe siêu trường, siêu trọng, lưu thông với vận tốc 50 km trên giờ.
Theo kế hoạch, toàn bộ công trình sẽ hoàn thành vào tháng 7 năm 2020.
Riêng phần hầm chui dự kiến sẽ thông xe ngày 30 tháng 5 năm 2020.